Ngày 25 tháng 3 tại Hà Nội, Ban dự án môi trường Buviromen đã tổ chức lễ hội tắt đèn.
Tổng kết hành trình chiến dịch tắt đèn bật ý tưởng 2000.
Chiến dịch tắt đèn bật ý tưởng 2017 với thông điệp quyết sạch cho Hà Nội quyết xanh.
Được tổ chức nhằm kêu gọi cộng đồng cùng hành động vì môi trường xanh của thủ đô.
Tạo ra các hoạt động thiết thực, thu hút cộng đồng cùng tham gia.
Để lan tỏa các thông điệp sống xanh và lối sống trân trọng thiên nhiên, bảo vệ môi trường.
Ý tưởng năm nay đã là năm thứ 8 và cứ mỗi một năm thì chúng tôi luôn luôn muốn thay đổi.
Và đưa ra những cái concept mới hoặc là những cái đề tài mới.
Đề tài của năm nay chúng tôi muốn tập trung vào Hà Nội.
Gần đây thì Hà Nội càng ngày càng bị ô nhiễm nhiều hơn và chúng ta càng nhìn thấy.
Là thực sự Hà Nội đang cần một cái sự giúp đỡ nào đó.
Thế nên là chúng tôi tham gia vào cùng một cái làn sóng là muốn giúp đỡ và muốn thay đổi cái Hà Nội.
tại lễ hội tắt đèn hai nghìn mười bảy ngoài việc được hòa minh

Trong những sự kiện môi trường độc đáo và lớn nhất năm 2015.
Người dân còn được tham gia vào những hoạt động ý nghĩa như tham gia những trò chơi sáng tạo.
Với chủ đề bảo vệ môi trường, trải nghiệm những thước phim đặc sắc về môi trường.
Và đặc biệt là hưởng ứng giờ trái đất.
Chương trình Tết Đẹp Lý Tưởng 2017 đã cho em rất là nhiều cái kỹ năng mềm mà em cần có trong cuộc sống.
Cũng như là cái kiến thức rất là sâu về chương trình, về cái việc ảnh hưởng của môi trường.
Về cái việc vấn đề.
Ô nhiễm môi trường hiện nay đang báo động ạ.
Chương trình thì em đã học được thứ nhất là xuất phát từ phải bản thân mình.
Phải là một người yêu thiên nhiên, phải có là một người tôn trọng thiên nhiên.
Thì từ lúc đấy thì phải tự xuất phát từ chính cái tâm của mình để có thể phát triển và bảo vệ thiên nhiên.
Ngày càng đang bị phá hủy ngày nay.
Rồi sau đấy thì em cũng thông qua chương trình thì em học được cách tuyên truyền đến tất cả mọi người.
Về việc là trái đất đang nóng lên và mình phải có nhiệm vụ trong việc bảo vệ.
Với nhiều sự đổi mới về quy mô và cách thức hoạt động.
Ban tổ chức chiến dịch tắt đèn bật ý tưởng 2017 mong muốn sẽ tạo ra các hoạt động thiết thực.
Hấp dẫn để lan tỏa các thông điệp sống xanh và lối sống trân trọng thiên nhiên.
Bảo vệ môi trường tới tất cả mọi người.